Ngay trong sáng nay, ngày 6 tháng 8, các lực lượng chức năng đã có mặt để tiếp tục tìm kiếm các nạn nhân.
Cùng với việc tiếp tục tìm kiếm 7 nạn nhân bị mất tích, lực lượng chức năng đã kịp thời hỗ trợ người dân dọn dẹp nhà cửa, khôi phục sản xuất và cơ sở hạ tầng.
Đến thời điểm hiện tại, thôn Sùng Hoàng 2, xã Phìn Ngan, huyện Bát Sát có 16 hộ hiện vẫn bị chia cắt cô lập.
Các cơ quan chức năng tỉnh Lào Cai tiếp tục tăng cường triển khai các biện pháp ứng cứu. Theo thống kê của tỉnh Lào Cai, sau trận mưa lũ.

các lực lượng chức năng đã có mặt để tiếp tục tăng cường triển khai các biện pháp ứng cứu